Dân. Thưa quý vị, Trung Bộ ngày hôm nay vẫn nắng.
sáng đến chiều tối mưa rông sẽ xuất hiện dài rác khả năng có điểm mưa to

bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị ở phần cuối của chương trình
còn bây giờ như thường lệ sẽ là tin tức được cập nhật lúc sáu giờ sáng
Bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi gửi đến.